Thời gian gần đây, các bậc phụ huynh trên địa bàn thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình vô cùng lo lắng và bức xúc khi nhiều học sinh tại các trường tiểu học và trung học cơ sở bị một người phụ nữ lạ mặt lừa lấy hoa tai, dây chuyền, lắc tay bằng vàng và bạc, gây tâm lý hoang mang cho các cháu.
Trước tình hình trên, công an thành phố Tam Điệp đã tập trung lực lượng, tiến hành các biện pháp điều tra, nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Tại trường tiểu học Nguyễn Trãi, phường Nam Sơn, sau một thời gian theo dõi, khi phát hiện đối tượng đang thực hiện hành vi chiếm đoạt một đôi hoa tai bằng vàng, một dây chuyền bạc, một lắc bạc của cháu Nguyễn Phương Anh, học sinh lớp 1, thì các trinh sát ập đến bắt giữ.